Thế nhưng, tại đô thị sầm uất, đông đúc bậc nhất cả nước này, chính quyền, đoàn thể, doanh nghiệp đã và đang cùng chung tay giúp những người con xa quê trở về trong niềm vui đoàn tụ.
Còn những người ở lại vẫn thấy ấm áp trong nghĩa tình. Ngôi nhà chung.
Của hơn 60.000 lao động tại khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh trở nên nhộn nhịp, rộn rã hơn. Chị Trang, công nhân khu chế xuất không giấu được niềm vui.